Thành phố đã kịp thời cứu được một nạn nhân nữ đang có ý định tự tử. Vào khoảng 23 giờ 30 phút ngày 14 tháng 12, công nhân của một tòa nhà đang xây dựng tại ngã tư đường Lê Thanh Nghị và Hồ Nguyên Trừng, thành phố Đà Nẵng, phát hiện một phụ nữ đang la hét lớn ngồi trên cục nóng điều hòa ở tầng 4 của tòa nhà.
Xác định người phụ nữ có ý định tự tử nên công nhân ở đây đã gọi báo lực lượng cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã điều động hai xe chuyên dụng cùng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Qua nắm tình hình, lực lượng cứu nạn cứu hộ vừa tìm cách nói chuyện khuyên giải nạn nhân, vừa cho triển khai đệm hơi dưới chân tòa nhà, đồng thời cử một lực lượng lên tòa nhà để cứu người.
Hơn 2 giờ trên cao, người phụ nữ có biểu hiện mất lý trí, la hét.
Khi nạn nhân đu người ra ngoài định nhảy xuống thì lực lượng cứu hộ đã đu dây và đón được nạn nhân và thả cho rơi xuống đệm hơi ở phía dưới.
Cuộc giải cứu thành công sau hơn 2 tiếng, nạn nhân chỉ bị thương nhẹ, nhanh chóng được chuyển đến bệnh viện.
Bước đầu, người phụ nữ được xác định sinh năm 1995, quê quán ở Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Chỉ vì một chút mâu thuẫn mà dẫn đến xô xát rồi xảy ra án mạng, đối tượng Asam trú tại huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum đã bị tòa tuyên án 12 năm tù giam về tội giết người.
Ngày 22 tháng 7 năm 2016, do bực tức vì trước đó A Phép đánh bố vợ của mình nên A Sam đã lấy một con dao thủ sẵn trong người đi tìm A Phép.
Tìm thấy A Phép đang ngồi uống rượu tại nhà A Phiên cùng nhiều đối tượng khác.
Lời qua tiếng lại dẫn đến xô xát, Asam đã rút dao đâm vào ngực phải của A Phép khiến nạn nhân tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên án bị cáo A Sam 12 năm tù giam về tội giết người.
Giết người vì mâu thuẫn nhỏ hay các nguyên nhân xã hội từ lâu đã được chúng tôi liên tục thông tin cảnh báo tới nhiều người dân.
Tuy nhiên, tình trạng này lại đang có.
Chiều hướng gia tăng tại các địa bàn vùng núi, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó có nhiều vụ án, nguyên nhân xảy ra hết sức đơn giản nhưng lại gây ra những hậu quả thương tâm.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Nguyễn Văn Hưng, trú tại khu 1 thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Bị công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái bắt giữ về hành vi giết người.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lời nói mà đối tượng này đã sẵn sàng dùng dao chém liên tiếp nhiều nhát vào đối tượng gây hiểm khích với mình.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hay mới đây nhất là vụ án giết người do đối tượng Đoàn Văn Duy, sinh năm 1999, trú tại xã Hoàng Thắng, huyện Văn Yên gây ra.
Nguyên nhân cũng được xác định là do mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày. Xích mích vài câu anh đánh cháu thì bọn anh ấy túm vào quật cháu. Quật cháu, cháu chạy được, cháu chạy đến nhà tìm cháu trốn thì.
Lúc cháu nghe tiếng đánh nhau bên chỗ cổng nhà bà cháu thì cháu chạy về thấy anh ấy đang quê anh cháu, bố cháu thì cháu lao vào chỉ để dọa anh ấy thôi, mà anh ở xiên chúng anh ấy.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra hàng chục vụ án mạng mà nguyên nhân đều bắt nguồn từ mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày.
Hay những tranh chấp về đất đai tiền bạc không được xử lý kịp thời dẫn đến hành vi phạm tội.
Vấn đề này không chỉ gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn mà còn thể hiện sự xuống cấp về đạo đức, đặc biệt là tầng lớp thanh thiếu niên hiện nay. Qua công tác điều tra giải quyết cho thấy hành vi của các đối tượng ngày càng hoạt động mang tính chất côn đồ hơn. Với tâm lý.
Của các đối tượng này dễ bị kích động. Các mâu thuẫn chủ yếu phát sinh từ đời sống sinh hoạt hàng ngày. Những mâu thuẫn này mang tính bột phát là chính. Thực tế, các vụ án giết người xảy ra trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái đều là bột phát nên diễn ra rất nhanh, bất ngờ, dẫn đến công tác phòng ngừa ngăn chặn loại tội phạm này cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Ngoài ra, tác động của trò chơi trực tuyến và phim ảnh có yếu tố bạo lực cũng là một trong những nguyên nhân làm gia tăng tội phạm này.
Tại điểm nóng ma túy Điện Biên, Công an tỉnh vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 66.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực trung tâm xã Mường Nhà, huyện Điện Biên, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phát hiện hai đối tượng đang di chuyển từ hướng biên giới Việt Lào về trung tâm xã Mường Nhà có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã triển khai đội hình mật phục và bắt quả tang Vàng A Minh và Hạ A Cơ cùng chú tại huyện Điện Biên Đông khi hai đối tượng đang trên đường vận chuyển 66.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Đáng chú ý, trong quá trình vây bắt, các đối tượng đã chống trả quyết liệt và làm thiếu tá Trần Trung Kiên bị thương.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, đối tượng Nguyễn Quang Định trú tại quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh vừa được lực lượng chức năng công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng cảnh sát điều tra về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Châu Thành tiến hành kiểm tra hành chính tại phòng số 5.
Trọ Quyên Anh ở xã Bình An, huyện Châu Thành, phát hiện Định đang cất giấu 10 bịch ni lông ma túy đá với trọng lượng trên 21 gram, gần 9 triệu đồng cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tại cơ quan công an, Định khai nhận số ma túy đá trên mua của một đối tượng ở Campuchia đem về thuê phòng trọ cất giấu để sử dụng.
Trong 2 ngày hôm qua và hôm nay, tại thành phố Thanh Hóa liên tiếp xảy ra hai vụ cháy lớn, gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân.
Đám cháy xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng nay tại cơ sở kinh doanh nhựa Đông Á thuộc phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố đã huy động hai xe chữa cháy và gần 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tích cực tham gia dập lửa.
Sau 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy đã thiêu rụi hai xe máy, hơn 1.000 tấm trần nhựa. Rất may không có thiệt hại về người.
Còn vào trước đó, chiều ngày 14 tháng 12 cũng xảy ra vụ cháy nhà dân tại khu tập thể Bệnh viện Phụ sản, đường Nguyễn Tạo, phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện bình nóng lạnh. Đám cháy phát triển nhanh và cháy lan sang nhà kế bên, thiêu rụi hai căn hộ và nhiều vật dụng, thiệt hại ước tính khoảng hơn 100 triệu đồng.
Liên quan đến hai vụ nổ lò hơi tại Thái Bình và Thái Nguyên khiến nhiều người thương vong mà chúng tôi đã phản ánh.
Viện Khoa học Hình sự trực thuộc Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an đã vào cuộc điều tra tìm hiểu và những nguyên nhân để xảy ra sự cố đáng tiếc trên đã được làm rõ.
Trong đó, chủ doanh nghiệp thì tự ý sử dụng những công nhân không am hiểu về kỹ thuật để vận hành lò hơi.
Còn lực lượng có chức năng là Sở Lao động Thương binh và Xã hội hai tỉnh trên lại thiếu sát sao quản lý giám sát nên đã để xảy ra những sự cố đau lòng.